Công tác tổ chức phục vụ hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên, đón Chủ tịch Triều Tiên thăm hữu nghị chính thức Việt Nam và Tổng thống Hoa Kỳ thăm Việt Nam.
Thủ tướng đã đánh giá cao tinh thần trách nhiệm, sự phối hợp của các cấp các ngành, cơ quan, doanh nghiệp.
Chỉ hơn 10 ngày, công tác an ninh an toàn được bảo đảm tuyệt đối cho sự kiện đối ngoại quan trọng hàng đầu của đất nước trong năm 2019.
Công tác lễ tân, hậu cần, bảo đảm trọng thị, báo chí truyền thông trong nước và quốc tế đã đưa tin đậm nét về sự kiện, về hình ảnh đất nước, con người Việt Nam, thành phố Hà Nội đã để lại ấn tượng tốt đẹp về thành phố vì hòa bình, xanh sạch với nhiều món ẩm thực nổi tiếng trong mắt bạn bè quốc tế và truyền thông.
Báo chí đã phản ánh đầy đủ, đa dạng, sinh động. Dư luận nhìn nhận tích cực về việc Việt Nam tổ chức hội nghị. Hình ảnh đất nước, con người Việt Nam được quảng bá ra nước ngoài một cách mạnh mẽ chưa từng thấy.
Phát biểu tại hội nghị, Thủ tướng đánh giá cao tinh thần trách nhiệm, sự phối hợp của các cấp, các ngành, cơ quan, doanh nghiệp, đồng thời hoan nghênh nỗ lực vượt bậc của lãnh đạo, cán bộ, công nhân viên các bộ, cơ quan. Chúng ta thực hiện thành công vai trò, nhiệm vụ của nước chủ nhà.
Đây là cái thông điệp mạnh mẽ của Việt Nam đến cộng đồng quốc tế về sự vươn lên, sự sẵn sàng của Việt Nam trong việc phát huy hơn nữa vai trò xây dựng tích cực, đóng góp vào công việc chung của khu vực và thế giới.

Ba năm 2016-2018, thực hiện nghị quyết Đại hội Đảng bộ lần thứ 10 của tỉnh ủy Tiền Giang.
Và các ý kiến thảo luận, đóng góp của đại diện lãnh đạo các ban Đảng Trung ương.
Thường trực Ban Bí thư Trần Quốc Vượng đã biểu dương, ghi nhận và đánh giá cao những kết quả.
Tiền Giang đạt được thời gian qua về công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị.
Phát triển kinh tế xã hội, xây dựng văn hóa xã hội và giữ vững ổn định quốc phòng an ninh.
Và nhấn mạnh tỉnh phải tiếp tục chú ý công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị tốt.
Phải có bộ máy tốt, cán bộ tốt. Điều quan trọng nhất hiện nay là tỉnh phải ra soát công tác quy hoạch.
Chuẩn bị thật kỹ lưỡng công tác cán bộ cho nhiệm kỳ tới.
Trong hai ngày 12 và 13 tháng 3, Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị.
Phó Bí thư Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đã thăm và làm việc tại Quảng Ninh.
Tại buổi làm việc, lãnh đạo Ủy ban nhân dân.
Tỉnh Quảng Ninh đã báo cáo một số kết quả phát triển kinh tế xã hội của tỉnh và cảng hàng không quốc tế Vân Đồn.
Đây là sân bay hàng không đầu tiên do tập đoàn tư nhân Sun Group đầu tư xây dựng.
Với tổng số vốn 7.463 tỷ đồng đã đi vào hoạt động từ cuối tháng 12 năm 2018.
Thay mặt Quân ủy Trung ương, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng đánh giá cao những kết quả đạt được.
Trong phát triển kinh tế xã hội của tỉnh Quảng Ninh.
Trong thời gian tới, lãnh đạo Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ninh cần quan tâm tạo điều kiện phát triển kinh tế.
Cũng như tăng cường tiềm lực quốc phòng, an ninh, xây dựng Quảng Ninh trở thành khu vực phòng thủ vững chắc vùng Đông Bắc Tổ quốc.
Sáng nay, đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đã chủ trì hội nghị trực tuyến toàn quốc triển khai nhiệm vụ trọng tâm công tác mặt trận năm hai nghìn hai mươi.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn yêu cầu mặt trận các tỉnh, thành phố chuẩn bị chu đáo các điều kiện về nội dung nhân sự.
Để tổ chức đại hội, bảo đảm tiến độ chất lượng.
Đặc biệt trong quá trình tổ chức đại hội, việc bố trí điều động và luân chuyển cán bộ chủ chốt làm công tác mặt trận.
Phải là những người có đức, có tài, không vi phạm kỷ luật.
Đến nay cả nước đã có 74,3% số xã phường thị trấn tổ chức xong đại hội.
Cấp huyện đang tiến hành đại hội điểm.
Trần Thanh Mẫn cũng đề nghị mặt trận các cấp quyết liệt và sáng tạo trong đổi mới nội dung.
Phương thức hoạt động nhằm nâng cao chất lượng, hiệu quả, nhằm thực hiện 6 nhiệm vụ trọng tâm đã đề ra.
Mỗi cán bộ mặt trận cần nêu gương sáng, xây dựng hình ảnh cán bộ mặt trận chuẩn mực trong công tác tham gia.
Các chương trình giám sát, phản biện xã hội, góp ý xây dựng Đảng, chính quyền.